Ngày 26 tháng 7, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng đã ban hành văn bản cho phép học sinh, sinh viên các cơ sở giáo dục mầm non, phổ thông, các trung tâm ngoại ngữ, tin học, tư vấn du học, năng khiếu, kỹ năng sống, các cơ sở dạy thêm học thêm được nghỉ học từ 13 giờ ngày 26 tháng 7 cho đến khi có thông báo mới.
Còn các trường đại học ngoài công lập trên địa bàn, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố khuyến cáo theo dõi chặt chẽ tình hình cán bộ giảng viên, sinh viên ngoài tỉnh, khuyến cáo sinh viên thực hiện nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch.
Riêng công tác tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020, Sở yêu cầu mỗi điểm thi có ít nhất 2 phòng dự phòng, sắp xếp bàn ghế bảo đảm giãn cách giữa các bàn dành cho thí sinh.